Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine nâng cao miễn dịch cộng đồng, mới đây tại tp hcm.
Việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ sẽ thực hiện theo thứ tự lứa tuổi giảm dần.
Ưu tiên tiêm trước cho trẻ 16 mười bảy tuổi.
Thành phố Thủ Đức cũng đã lên kế hoạch tổ chức tiêm vaccine mũi một cho trẻ bắt đầu từ mười năm.
Theo đó, tp hcm dự kiến tiêm cho 780 trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi sinh sống hoặc học tập trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, đối với trẻ đi học sẽ tiêm tại trường học hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp.
Bảo đảm an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học sẽ tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn.
Do Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện lựa chọn.
Đối với các trẻ có bệnh nền sẽ tiêm tại các bệnh viện chuyên khoa nhi hoặc bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Đối với các trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện chuyên khoa nhi và bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Sẽ lập danh sách trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thời điểm tiêm chủng.
Kể cả trẻ có địa chỉ cư trú tại tỉnh thành khác để tiêm theo quy định hiện hành của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ.
Sẽ thực hiện theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 mười bảy tuổi.
Và theo tiến độ cung ứng vaccine, tình hình dịch tại địa phương.
Vaccine được dùng tiêm cho trẻ là loại vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Để đảm bảo nguồn vaccine, tp hcm sẽ đề xuất với Bộ Y tế nhu cầu vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm bao phủ hai liều vaccine cho trẻ em trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, tiếp nhận nguồn vaccine phòng covid mười chín do Bộ Y tế cấp cho thành phố.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.